Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và ngày mai, bộ phận áp cao lạnh có quá trình di chuyển ra phía đông và suy yếu dần.
với hoạt động của đới gió đông đưa ẩm từ biển thổi vào.
Do vậy ở Bắc Bộ về đêm và sáng thì sẽ có trạng thái nhiều mây.
Có mưa nhỏ vài nơi kèm theo sương mù, khiến tầm nhìn xa giảm thấp.
Còn về nhiệt độ thì có xu hướng tăng nhẹ.
Trời chỉ còn rét về đêm và sáng với nhiệt độ trong khoảng từ 16 đến 19 độ.
Vùng núi có nơi còn thấp hơn.
Trưa chiều mai thì trời giảm mây hưởng nắng với nhiệt độ ở mức là từ 24 đến 27 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Với miền Trung, các hình thế gây mưa suy yếu.
Nên từ ngày mai mưa giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Trưa chiều có nắng và nhiệt độ tăng nhẹ.
Cao nhất trưa chiều phổ biến là từ 24 đến 27 độ.
có nơi còn cao hơn ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và từ 27 đến 30 độ ở các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân trở vào.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới.
Duy trì tình trạng thời tiết khá là khô ráo.
Cả hai khu vực này thì có thể chỉ xuất hiện mưa rông cục bộ vào chiều tối và tối.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ ban trưa chiều tại khu vực Tây Nguyên.
Từ 27 đến 30 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Riêng phía đông bắc có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Còn khu vực giữa Biển Đông và phía Tây của Nam Biển Đông.
Bao gồm phía tây quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sau đó cường độ gió thì làm giảm dần.
Trên các vùng biển này có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 31 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Trời nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ vài nơi và sương mù nhẹ.
Ngày giảm mây trời nắng, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Đêm và sáng trời rét, nhiệt độ từ 16 đến 27 độ.
trời nhiều mây đêm và sáng trời rét nhiệt độ từ mười sáu đến hai mươi bảy độ